Ngoài ra có những chuyện cần kiếp, cần hỗ trợ gấp, ông Hai đều tiên phong, không nề hà, chỉ mong được sớm giúp đỡ cho bà con. Mà hồi đó ông chồng tôi làm.
ngoài ra có những chuyện cần kiếp cần hỗ trợ gấp không nề hà chỉ mong được sớm giúp đỡ cho bà con